các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an được thể hiện rõ hơn bao giờ hết trong tâm dịch Covid-19 tại Đà Nẵng.
Kết thúc ngày thi đầu tiên kỳ thi Trung học phổ thông, đề thi ngữ văn và toán được đánh giá là phù hợp với tình hình thực tế.
Tối qua, Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình Giai điệu tự hào tháng 8, chủ đề Vì bình yên Tổ quốc.
Chương trình được tổ chức thực hiện nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã đến dự chương trình.
Bằng ngôn ngữ nghệ thuật, bằng rất nhiều phóng sự, nhiều thước phim.
Ảnh tư liệu quý giá được nén lại trong 90 phút.
Chương trình như một cuốn biên niên sử về lịch sử hào hùng với rất nhiều chiến công hiển hách và cả những câu chuyện xúc động chưa từng lên sóng.
Những con người có số phận kỳ lạ, tận hiến cả cuộc đời cho Tổ quốc trong lực lượng công an nhân dân.
Nhiều bài hát hay đã được ekip thực hiện lựa chọn để đưa vào chương trình như Giai điệu Tổ quốc, Đêm thành phố đầy sao, Để gió cuốn đi.
Từ một ngã tư đường phố do các ca sĩ tên tuổi, nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam.
Nghệ sĩ ưu tú Tấn Minh, Lê Anh Dũng, Vũ Thắng Lợi, Hoàng Hồng Ngọc thể hiện.
Các ca khúc đều được làm mới nên đem lại nhiều cảm xúc bất ngờ cho người xem.
Thông qua chương trình, người xem có dịp tìm hiểu thêm về những chiến công, những đóng góp thầm lặng của lực lượng công an nhân dân.
Tất cả sự cống hiến, hy sinh quên mình đó đều vì mục đích bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến về công tác phòng chống.
Dịch bệnh COVID-19 đến công an các đơn vị liên quan trực thuộc bộ và công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Nhằm quán triệt chỉ đạo một số nội dung để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh, chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị của đại diện Cục Y tế Bộ Công an đã cập nhật tình hình và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó yêu cầu tăng cường hiệu quả trong phối hợp triển khai các biện pháp phòng chống dịch thời gian tới.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục chủ động phòng chống dịch bệnh, tập trung triển khai các nhiệm vụ cấp bách như quán triệt.
Thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các thông báo và các điện chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện các biện pháp phòng hộ cá nhân cho cán bộ chiến sĩ công an trong khi làm nhiệm vụ.
Công an 63 tỉnh thành phố, đặc biệt tại các tỉnh thành phố có ca mắc covid mười chín.
Tiếp tục khẩn trương thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để truy vết, xác minh tất cả các trường hợp có nguy cơ.
Phối hợp với lực lượng y tế, chính quyền địa phương tổ chức cách ly, khoanh vùng nhanh, dập dịch gọn, không để dịch bệnh lan rộng trong cộng đồng.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, tăng cường bảo đảm an ninh an toàn tại các khu cách ly tập trung.
Các khu vực phong tỏa có dịch bệnh. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao kết quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong giai đoạn trước mắt. Trước cái tình hình như vậy, đánh giá lại cái sự nỗ lực của công an trong toàn quốc, nhưng mà chủ yếu ở các địa phương, chúng tôi thấy rằng là cái sự nỗ lực rất là lớn và cũng có thể biểu dương cái sự cố gắng, tinh thần trách nhiệm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng các phương án sử dụng nhà khách, nhà công vụ vào việc phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt nhấn mạnh các bệnh viện công an, cơ sở y tế tại các cơ sở giam giữ thực hiện nghiêm ngặt nhất công tác kiểm soát phòng chống lây nhiễm.

nói xấu xuyên tạc bịa đặt thông tin sai sự thật các hành vi sản xuất lưu hành
Địa phương tiếp tục phát hiện, xử lý nghiêm minh các tổ chức, cá nhân tuyên truyền kích động, nói xấu, xuyên tạc, bịa đặt, thông tin sai sự thật. Các.
Lưu hành, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, vận chuyển trái phép những mặt hàng vật tư, trang thiết bị y tế phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời chủ động phối hợp với các đơn vị truyền thông trong và ngoài ngành, kịp thời tuyên truyền sự nỗ lực cố gắng.
Và những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sáng nay, Bộ Công an cũng đã tổ chức hội nghị trực tuyến với các đơn vị trực thuộc và lãnh đạo công an các tỉnh có biên giới trên đất liền.
Nhằm triển khai phương án xây dựng nhà công vụ cho công an xã trên địa bàn.
Chủ trì và chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương khu vực biên giới.
Cần đẩy nhanh tiến độ triển khai xây nhà công vụ cho công an xã, đảm bảo các yêu cầu đã đề ra.
Tại hội nghị, đại diện Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an đã trình bày báo cáo về tiến độ và phương án thi công.
Các công trình nhà công vụ cho công an xã thuộc các tỉnh khu vực biên giới, đồng thời cũng nghe báo cáo của đại diện công an các địa phương.
Về những khó khăn thuận lợi cũng như sự chuẩn bị cho dự án.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương liên quan đang gấp rút đẩy nhanh tiến độ triển khai xây nhà công vụ cho công an xã.
Theo phương án đã được chỉ đạo phê duyệt của lãnh đạo bộ.
Hầu hết các nhà công vụ theo dự án sẽ được xây dựng theo phương án lắp ghép, đảm bảo các yêu cầu về tiết kiệm kinh phí, tiến độ và tính an toàn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao các nội dung đã được trình bày trong báo cáo.
Thứ trưởng nhấn mạnh, dự án xây dựng nhà công vụ cho công an các xã vùng cao biên giới rất quan trọng, đáp ứng yêu cầu về ổn định công tác.
Cũng như tinh thần cho cán bộ chiến sĩ công an chính quy thực thi nhiệm vụ, đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Theo chủ trương xây dựng tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương có liên quan cần khẩn trương triển khai, hoàn thành tiến độ theo các yêu cầu của dự án trong thời gian sớm nhất.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng và sẽ có đánh giá khen thưởng cũng như kỷ luật việc thực hiện nhiệm vụ này của công an các đơn vị địa phương.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 8, Đảng bộ Công an tỉnh Cao Bằng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025.
Sự đại hội có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an. Về.
Cao Bằng có lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Công an tỉnh Cao Bằng đã làm tốt chức năng tham mưu với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban chỉ đạo tỉnh.
Ban hành và triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, đề án, chương trình, kế hoạch và huy động được sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội và đối ngoại của tỉnh, xây dựng lực lượng công an Cao Bằng trong sạch, vững mạnh.
Góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh tại địa phương.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, chúc mừng và biểu dương những thành tích, chiến công xuất sắc mà Đảng bộ và các lực lượng công an tỉnh Cao Bằng đã đạt được trong 5 năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo đồng bộ, hiệu quả các mặt công tác, giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, triển khai hiệu quả các nghị quyết chuyên đề, các đợt cao điểm đấu tranh tấn công trấn áp, kiềm chế đẩy lùi các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đẩy mạnh các phong trào thi đua trong lực lượng công an, nhất là phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều.
Bác Hồ dạy, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trước mắt, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 và Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 12, nhiệm kỳ 2020-2025, bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cao Bằng lần thứ
Chương trình giao lưu thể thao hữu nghị Việt Nam Lào kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, 75 năm ngày truyền thống ngành ngoại giao Việt Nam và 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã bế mạc vào chiều ngày 8 tháng 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Chương trình do Đại sứ quán Việt Nam và cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam phối hợp tổ chức với sự hỗ trợ của các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Lào. Ban tổ chức cho biết tham gia giải đấu có.
chương trình do đại sứ quán việt nam và cơ quan đại diện bộ công an việt nam phối hợp tổ chức với sự hỗ trợ của các doanh nghiệp việt nam đang đầu tư kinh doanh tại lào